Dự kiến cuối năm nay, bội chi quỹ bảo hiểm y tế có thể lên tới 5.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nguy cơ vỡ quỹ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội sẽ không thể xảy ra.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, nửa đầu năm 2000.
Cả nước có trên 80% dân số tham gia bảo hiểm y tế, vượt kế hoạch được giao.
Quỹ khám chữa bệnh đã chi 28.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tính đến tháng 8 năm nay, Quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại 37 tỉnh, thành phố.
Đã bội chi hơn 3.400 tỷ đồng và dự kiến năm nay tổng số lên đến 5.000 tỷ đồng.
Lãnh đạo Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội cho biết.
Năm 2016 đã phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm y tế thêm 3 triệu người.
Cùng với việc tính đúng đủ giá dịch vụ y tế và chính sách chuyển tiếp từ cấp xã, cấp huyện.
Dẫn đến chi quỹ bảo hiểm y tế tăng thêm 20% và chỉ có khoảng 1% chi tăng thêm là do trục lợi bảo hiểm.
Vấn đề quan trọng của việc mất cân đối quỹ bảo hiểm là không chăm lo được cho người dân.
Một cách công bằng, công khai, minh bạch.
Một bộ phận được khám chữa bệnh quá mức trong khi có bộ phận lại không được bảo đảm.
Làm sao để người dân nhận thức cho đúng đi khám chữa bệnh là bảo đảm chăm lo sức khỏe cho toàn dân.
Có những người đi khám hàng bao nhiêu lần, thuốc không sử dụng đem bán.
Vấn đề đặt ra là tăng cường quản lý làm sao để tránh trục lợi và bảo đảm sự công bằng của xã hội.